Có trọng lượng khoảng 20 kg. Tại đồn biên phòng, đối tượng khai tên là Cheratana, trú tại Vương quốc Campuchia, đồng thời thừa nhận được một người đàn ông ở Campuchia thuê vận chuyển số cần sa khô trên về Việt Nam. Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đà Nẵng xuất hiện ngày càng nhiều số điện thoại lạ tự xưng là cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, thông báo phạt nguội hay là giả danh nhân viên ngành điện yêu cầu khách hàng đóng tiền điện bằng những lời lẽ đe dọa nếu không làm theo, khách hàng sẽ bị phạt hành chính, thậm chí là truy tố trách nhiệm hình sự.
Với chiêu trò tinh vi, đối tượng lừa đảo sử dụng số điện thoại bàn có mã vùng Đà Nẵng 0236 kết nối, thông báo người dân chậm trả tiền điện và nợ một hóa đơn tiền điện trong thành phố Hồ Chí Minh. Thì đó, thì lúc đó là chị đang ở nhà, thì chị nói chị
Nếu không xử lý trong vòng 2 giờ, khách hàng sẽ bị trừ 60 triệu trong tài khoản ngân hàng. Nghiêm trọng hơn là chuyển hồ sơ cho cơ quan công an khởi tố hình sự.
Ngay sau khi bị đe dọa, chị Kim Anh trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã trình báo vụ việc với điện lực địa phương để tìm hiểu sự thật.
Hắn mới điện tới nói chị nhà chị nộp tiền điện bị trễ, chuẩn bị là chiều nay là điện là cúp điện nhà chị. Bà chị nói ủa, chị trễ nhưng mà chị mới chuyển khoản qua nửa tiếng đồng hồ mà.
Hắn nói à để em xem lại, à đúng rồi chị đóng rồi, chị đóng rồi. Nhưng mà chị còn mất nợ một cái tiền điện ở trong thành phố Hồ Chí Minh nữa.
Thông tin từ Điện lực Đà Nẵng, thời gian qua trên địa bàn thành phố ghi nhận 30 cuộc gọi giả mạo ngành điện, đòi nợ khách hàng.
Hiện nay, Điện lực Đà Nẵng chỉ thực hiện thông tin qua các kênh như SMS, email, trang web, số đường dây nóng 19.
Công việc của điện lực chỉ là gọi điện thoại cho khách hàng nhắc nợ.
Khách hàng và không có một động thái nào mà đe dọa khách hàng và khuyến nghị khách hàng nên đến thanh toán tiền điện ở những điểm thu.
Quầy thu của điện lực và thanh toán tiền điện qua ngân hàng những kênh chính thống.
Không chỉ giả danh nhân viên ngành điện, các đối tượng còn lợi dụng hình thức phạt nguội, giả danh cảnh sát giao thông.
Thông báo lỗi vi phạm và yêu cầu người dân chuyển tiền phạt để chiếm đoạt.
Tại thành phố Đà Nẵng vào ngày 8 tháng 6 vừa qua, một nữ sinh đã bị đối tượng giả danh cảnh sát giao thông.
Thông báo vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong lúc hoang mang, nữ sinh này đã cung cấp thông tin cá nhân qua đường link ảo.
Và bị đối tượng lừa đảo rút toàn bộ số tiền 837 triệu đồng trong tài khoản.
Qua đây là người dân cũng nên nâng cao ý thức cảnh giác đối với những đối tượng lợi dụng mạo danh cảnh sát giao thông.
Mình gọi điện là yêu cầu nộp phạt chuyển khoản.
Thì phải cảnh giác với những đối tượng này để tránh cái việc là bị mất mát tiền bạc tài sản.
câu chuyện là
Câu chuyện là bài học cảnh giác cho người dân trước phương thức giả mạo, lừa đảo tinh vi của tội phạm này.
Hiện nay, tất cả thông tin thông báo vi phạm đều được phòng cảnh sát giao thông gửi trực tiếp.
Về địa chỉ cư trú của chủ phương tiện.
Người dân có thể tra cứu vi phạm trên trang web của Cục Cảnh sát Giao thông và công an địa phương.
Tuyệt đối không có tình trạng gọi điện thông báo nộp phạt.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến, xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú.
Tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.